Thưa quý vị, trong 2 ngày hôm qua và hôm nay, mưa đá bất ngờ xuất hiện gây thiệt hại nặng nề tại các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Sơn La và Hà Giang.
Tại tỉnh Lào Cai vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày 29 tháng 3, mưa đá bất ngờ xuất hiện gây thiệt hại tại xã vùng cao Y Tý, huyện Bát Xát.
Mưa đá rơi khá dày kèm với mưa rào và rông lốc mạnh.
Trước mắt đã ghi nhận một số thiệt hại về hoa màu và các diện tích cây ăn quả ôn đới như đào, lê, mận của bà con.
Thống kê ban đầu từ chính quyền địa phương cho thấy là có 9 nhà dân bị tốc mái, một hộ dân bị sét đánh hỏng đường điện, một xe ô tô bị cây đổ làm hư hỏng.
Mưa rông cũng khiến một số công trình hạ tầng của nhà nước như trung tâm dạy nghề, trạm y tế xã, đường giao thông tại Bát Sát bị ảnh hưởng, ước tổng thiệt hại vào khoảng trên 200 triệu đồng.
Còn trước đó vào ngày 28 tháng 3 tại tỉnh Yên Bái, mưa đá cũng đã làm 164 nhà ở bị hư hỏng.
Huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã thống kê được khoảng 2.500 hectare mận hậu đang ra quả bị ảnh hưởng do mưa đá.
Rất may là mưa đá không gây thiệt hại đến nhà cửa của người dân.
Ngoài ra trong chiều ngày hôm qua, mưa đá cũng đã xuất hiện tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, gây hư hại rau cải hoa màu.
Còn tại tỉnh Hà Giang vào chiều tối ngày 28 tháng 3, do ảnh hưởng của mây đối lưu phát triển mạnh đã gây ra mưa rào và rông lốc kèm với mưa đá tại các huyện Yên Minh, Đồng Văn và Mèo Vạc.
Theo thống kê sơ bộ thì trận mưa đá kéo dài khiến cho 1.300 ngôi nhà bị hỏng mái, rông lốc cũng làm tốc mái trường trung học cơ sở Xin Cái, huyện Mèo Vạc.
Hơn 273 hectare ngô hoa màu và 69 chuồng trại chăn nuôi bị thiệt hại do mưa đá.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện đã trực tiếp kiểm tra, chỉ đạo, huy động lực lượng hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, sửa chữa nhà cửa, di chuyển đồ đạc và ổn định cuộc sống.